Tại thành phố Đà Nẵng, mặc dù đã có lệnh cấm của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thế nhưng tại một số điểm du lịch sinh thái giải trí trên địa bàn.
Vẫn còn một bộ phận người dân địa phương và du khách tự ý lập từng nhóm nhỏ để du lịch dã ngoại tập trung đông người.
Chính quyền các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã kịp thời có các biện pháp xử lý để bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Sáng ngày 29 tháng 3, nhiều nhóm du khách lên nghỉ mát trên khu vực bán đảo Sơn Trà với số lượng lớn.
Và một số cơ sở du lịch vẫn có dấu hiệu kinh doanh trên khu vực này.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương đã chỉ đạo các đơn vị chức năng liên quan ra quân tiến hành giải tán tất cả các khu vực tụ tập đông người trên bán đảo.
Đến nay, công tác xử lý cơ bản đã ổn định, các nhóm được giải tán, các quán đã chấp hành và ký cam kết không cho du khách đến đây trong thời gian này.
Dự kiến thành phố Đà Nẵng sẽ tạo gác chắn, đóng cửa lối lên bán đảo Sơn Trà từ chiều ngày 29 tháng 3 để bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 3, tại khu vực nhà hội nghị thuộc khu phức hợp giải trí Coco Bay, có 117 người đang tụ tập tại một căn phòng rộng khoảng 300 m2.
Có địa chỉ ở đường số 13, phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, do công ty cổ phần Vinagame tổ chức từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 6 tháng
Trước hành vi này, lực lượng chức năng của Ủy ban Nhân dân quận Ngũ Hành Sơn đã tiến hành lập biên bản vi phạm theo Nghị định 176 về hành vi tập trung đông người.
Vi phạm lệnh cấm của nhà nước, đồng thời tiến hành giải tán việc tụ tập thi đấu game.